Người ta mới làm. Vậy thì việc làm là một số bộ phận lao động cũng là một cảnh là không có việc. Các nhà tài trợ nước ngoài đang kêu chúng ta đấy, vì cái hơn 20 tỷ ODA cũng giải ngân chậm, không phải ta thiếu vốn đâu.
Còn một số chương trình đã phê duyệt, đã quyết định vốn, thế nhưng mà cấp phát vốn vội thì các doanh nghiệp cứ ngồi đấy chờ.
Và tất cả những cái thứ chúng ta đi dọc đất nước này thấy nhiều khi những công trình là nó cứ dở dang ra.
Một đoạn đường, một cây cầu, một cái công trình gì đó là nó cứ nằm phơi ở dưới cái thời tiết này, riêng cái đó là cảm thấy là chất lượng công trình nó xuống. Nhận định về công tác giải ngân vốn ODA, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng mặc dù có những mặt tích cực, song vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế.

Nhưng giá trị giải ngân chỉ đạt khoảng 30%, thậm chí có khi chưa tới 10% con số đăng ký.
Tỷ lệ giải ngân quá thấp như thời gian vừa qua là điều không thể chấp nhận.
Đối với một nền kinh tế đang trên đà phát triển, rất cần vốn đầu tư như Việt Nam.
Cũng theo các chuyên gia kinh tế, có 3 giải pháp cơ bản cần sớm thực hiện để cải thiện tình hình hiện nay.
Trước hết, cần phải xem xét lại toàn bộ quy trình, thủ tục liên quan đến việc giải ngân vốn.
Kể cả vốn FDI, ODA hay cách quản lý vốn ngân sách nhà nước. Chúng ta cũng phải tính đến là khi mà có những dự án đầu tư công ấy, thì nên trao vào tay ai để nó diễn ra một cách thuận lợi hơn, từ khâu thẩm định đến khâu các thủ tục.
Bên cạnh đó, việc chuẩn bị tốt nguồn vốn đối ứng, thậm chí tính tới việc vay vốn đối ứng cho các dự án ODA.
Và điều quan trọng nhất hiện nay là cần tạo một bước chuyển căn bản về lãi suất.
Theo tinh thần mới của chính phủ là hạ lãi suất cho vay xuống.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp cũng như tạo động lực cho các doanh nghiệp mở rộng đầu tư.
để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp cũng như tạo động lực cho các doanh nghiệp mở rộng đầu tư
Làm việc với các cái tỉnh, các cái địa phương để mà hoàn thiện các cái đơn giá định mức.
Để mà phục vụ cho công tác, tức là xây dựng các cái dự toán kịp thời.
Và cái thứ ba nữa tức là làm việc với kho bạc trên cơ sở đó.
Tức là đẩy nhanh cái tiến độ giải ngân cho các cái phiếu giá khi đã trình ra đó.
Với những phương thức như vậy thì chúng tôi tin tưởng là sẽ đẩy nhanh được tiến độ thi công.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng dùng cả biện pháp hành chính.
Giao trách nhiệm cho các ban quản lý dự án.
Nếu như những người đứng đầu mà không hoàn thành được cái nhiệm vụ đó.
Thứ nhất phải có cái báo cáo về những nguyên nhân để mà cùng tháo gỡ.
Và cái thứ hai nữa là cũng sẽ xử lý trách nhiệm những mà đối với những mà người đứng đầu.
Đối với các ban quản lý dự án, các chủ đầu tư không hoàn thành cái nhiệm vụ đề ra.
Thì tôi nghĩ rằng là cái đầu tiên chúng ta làm là ta phải cố gắng thật công khai.
Bởi vì chính cái việc công khai sử dụng từ cái lúc đấu thầu.
Từ cái lúc xây dựng dự án, chi tiêu liên quan đến dự án.
Thì sẽ tạo nên một cái áp lực cho tất cả các đối tượng liên quan.
Bao gồm nhà nước, bao gồm tất cả các bên.
Thì đầu tiên tôi nghĩ là phải làm cái việc đó.
Thực tế triển khai kế hoạch đầu tư hàng năm thì thông thường.
Cái kết quả 6 tháng cuối năm bao giờ nó cũng lớn hơn so với 6 tháng đầu năm.
Trong 6 tháng cuối năm thì tôi nghĩ là với những cái chỉ đạo quyết liệt.
Từ phía chính phủ cũng như nhận thức rất là.
Đầy đủ, mạnh mẽ từ các cấp cộng với cái cơ chế được tháo gỡ.
Thì tôi nghĩ là cái kết quả giải ngân 6 tháng cuối năm sẽ chắc chắn sẽ có.
Những cái nét khởi sắc hơn rất nhiều so với giai đoạn 6 tháng đầu năm.
Hy vọng tiến độ giải ngân vốn đầu tư công của các bộ ngành trung ương.
Và các địa phương sẽ đạt được kết quả được giao, góp phần quan trọng.
Vào việc xây dựng và hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Và cung ứng các dịch vụ công, tạo môi trường thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội, công bằng xã hội.
Tăng cường tiềm lực an ninh quốc phòng.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.